Thưa quý vị, tối qua ngày 12 tháng 2, đêm nhạc Cảnh vệ Công an Nhân dân 70 mùa hoa chiến công đã diễn ra trước khu vực tượng đài Quyết Tử trên Hồ Gươm, thu hút đông đảo nhân dân và du khách đến thủ đô Hà Nội.
Đây là chương trình nghệ thuật do Bộ Tư lệnh Cảnh vệ, Bộ Công an tổ chức chào mừng kỷ niệm 75 năm ngày Bác Hồ nêu 6 điều dạy Công an Nhân dân, 75 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh ra lời kêu gọi thi đua ái quốc, 70 năm ngày thành lập lực lượng cảnh vệ Công an Nhân dân.
Đến dự chương trình có đồng chí Lê Minh Khái, Bí thư Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an cùng lãnh đạo thành phố Hà Nội và đông đảo nhân dân thủ đô.

Dậy niềm tự hào về chặng đường 70 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành của lực lượng cảnh vệ công an nhân dân, góp phần tuyên truyền, giới thiệu và lan tỏa hình ảnh đẹp về người chiến sĩ cảnh vệ công an nhân dân trong lòng nhân dân và du khách.
Với mong muốn được đem lời ca tiếng hát thay lời tri ân và tấm lòng biết ơn Bác Hồ kính yêu đối với lực lượng cảnh vệ công an dân, đặc biệt tri ân những cống hiến hy sinh của các thế hệ cán bộ lão thành của 559 anh hùng liệt sĩ cảnh vệ.
Đã anh dũng hy sinh cho độc lập tự do, hòa bình, thống nhất đất nước, cho sự nghiệp bảo vệ Đảng, bảo vệ lãnh tụ. Đồng thời tiếp tục lan tỏa khí thế thi đua sôi nổi đến cán bộ chiến sĩ trong toàn lực lượng công an dân.
Người xem có dịp thưởng thức giai điệu hào hùng của ca khúc Cảnh vệ Công an Nhân dân 70 mùa hoa chiến công, một sáng tác của nhạc sĩ Trương Hùng, viết riêng dành tặng lực lượng cảnh vệ Công an Nhân dân đúng dịp kỷ niệm 70 năm ngày thành lập lực lượng cảnh vệ.
Nhiều tác phẩm nổi tiếng về quê hương đất nước, ca ngợi Đảng, Bác Hồ cũng được các ca sĩ, chiến sĩ biểu diễn. Đặc biệt ca khúc Người chiến sĩ của lòng dân, một sáng tác của nhạc sĩ An Hiếu được truyền tải đầy thú vị qua phần thể hiện của ca sĩ Thu Hà, kết hợp trình diễn Mai Hoa Quyền của cán bộ chiến sĩ.
Theo ban tổ chức, lực lượng cảnh vệ luôn nhận được sự quan tâm đặc biệt của Chủ tịch Hồ Chí Minh lúc sinh thời.
Trong thời gian bảo vệ Bác Hồ ở chiến khu Việt Bắc, từ những thế võ của dân tộc được người truyền dạy.
Đồng chí Hoàng Hữu Kháng, nguyên Cục trưởng Cục Cảnh vệ đã nghiên cứu, phát triển thành 52 thế võ hoàn chỉnh và đặt tên là Mai Hoa Quyền.
Từ đó, Mai Hoa Quyền trở thành vũ khí sắc bén của cán bộ chiến sĩ cảnh vệ.

Điều rất là mới mẻ mà lần đầu tiên mà tôi được chứng kiến. Chương trình nghệ thuật cũng muốn gửi tới quý vị một cái góc nhìn thân thương về người chiến sĩ cảnh vệ, vừa giỏi chuyên môn nghiệp vụ, vừa đa tài, yêu nghệ thuật và hết sức gần gũi với quần chúng nhân dân.
Cũng trong chương trình, phần trình diễn trang phục cảnh vệ Công an Nhân dân được đông đảo người dân và du khách thích thú.
Nhiều bộ trang phục lực lượng cảnh vệ Công an Nhân dân đang sử dụng trong quá trình chiến đấu công tác đã được các cán bộ chiến sĩ cảnh vệ giới thiệu trong dịp này.
đang được chiêm ngưỡng những trang phục mà cán bộ chiến sĩ cảnh vệ đang sử dụng